Cũng với thông tin dịch Covid-19, HCDC cho biết có 5 người trong gia đình ở huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh nhiễm Covid-19. Những người này liên quan tới xưởng cơ khí ở huyện Hóc Môn.
Và một khách sạn ở quận Tân Bình.
Năm ca nhiễm Covid-19 này là người trong cùng gia đình có địa chỉ cư trú tại thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh.
Chuỗi lây nhiễm liên quan xưởng cơ khí tại huyện Hóc Môn và một khách sạn quận Tân Bình.
Thời điểm này đã có 36 bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Đối với các trường hợp làm chung tại xưởng cơ khí ở huyện Hóc Môn đã được lấy mẫu xét nghiệm trước đó.
Ba trường hợp này đã có kết quả xét nghiệm PCR rt lần một âm tính.
Bộ Y tế công bố tp hcm từ chiều qua đến nay đã có thêm 20 trường hợp nhiễm mới.
Từ số bệnh nhân 10.019 đến bệnh nhân 10.000.
Trong 20 người nhiễm Covid-19 được Bộ Y tế công bố thì có 8 trường hợp liên quan đến điểm nhóm truyền giáo Phục Hưng.
Đã được cách ly hoặc nằm trong khu vực phong tỏa.
8 trường hợp là các trường hợp F1 của các bệnh nhân đã được phát hiện trước đó.
Bốn trường hợp được phát hiện khi khám sàng lọc, cư trú tại huyện Bình Chánh, quận Tân Phú, huyện Hóc Môn, đang điều tra dịch tễ.
Các ca dương tính được xác định tại các khu vực tại quận Gò Vấp, quận Tân Bình, quận Bình Tân, quận Bình Thạnh.
quận tân phú quận năm quận mười hai tp thủ đức huyện bình chánh và huyện hóc môn
Hai, thành phố Thủ Đức, huyện Bình Chánh và huyện Hóc Môn.